Tháp 10 là quyện dùng sâu của tỉnh Đồng Tháp với hơn 70% diện tích đất sản xuất nông nghiệp.
Thu nhập của mỗi người vào những năm 2010 chỉ đạt dưới mức 10 triệu đồng một năm.
Đời sống còn thấp so với mặt bằng chung của tỉnh.
Tuy nhiên, từ khi thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh.
Quỹ ba nhân dân quyện đã chỉ đạo tăng cường hỗ trợ nông dân ứng dụng khoa học kỹ thuật tiến bộ vào sản xuất.
Đổi mới các hình thức liên kết hợp tác, thu hút nguồn lực đầu tư.
Đẩy mạnh mối liên kết sản xuất và tiêu thụ lúa theo hợp đồng giữa các hợp tác xã, tổ hợp tác, nông dân với công ty doanh nghiệp.
Cũng như tăng cường liên kết bốn nhà.
Từ đó giúp nông dân an tâm sản xuất, giúp nâng cao giá trị sản xuất trên cùng một diện tích.
Do cái chất lượng, giá trị của sản phẩm nông nghiệp mình bán ra được giá trị tăng lên.
Và các cái sản phẩm mình sản xuất được ứng dụng các cái công nghệ khoa học và các cái tiến bộ kỹ thuật.
Đời sống của người dân từ sau cái đề án tái cơ cấu thì đã được ổn định.
Và tăng thêm rất nhiều.
Hiện nay toàn quyện Tháp 10 có 5 ngành hàng chủ lực gồm lúa gạo, sen, vịt, cá sặc rằn và ếch.
Riêng ngành hàng lúa gạo đã tạo đột phá với nhiều mô hình công nghệ cao như cây lúa bằng máy.
Mô hình sản xuất an toàn, mô hình trồng lúa lý tưởng.
Qua đó đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực về giảm giá thành vật tư, nguyên liệu đầu vào.
Giảm công chăm sóc, tăng năng suất và lợi nhuận.
Riêng năm 2018, tổng diện tích xuống giống đạt trên 110.
Năng suất bình quân cả năm đạt 5,6 tấn một hectare, tăng 31.686 tấn so với năm 2000.
Trong đó tỷ lệ lúa chất lượng cao chiếm 92%, tổng diện tích liên kết trên 20.000 hectare.
Nếu cấy thì chúng ta giảm là cái nhất là phân đạm, là thứ hai cái công lao động.
Thứ ba là chi phí thuốc bảo vệ thực vật.
Thứ tư là nước.
Thứ năm là về cái khâu sau thu hoạch.
Toàn quyện hiện có một tổ hợp tác nuôi cá sặc rằn gồm 15 thành viên.
Chủ yếu tập trung ở xã Láng Biển.
Hiện tổ hợp tác này đã đăng ký thực hành nuôi theo hướng VietGAP với diện tích khoảng 30 hectare.
Trong đó đã có 6 hộ với diện tích 7,3 hectare được cấp chứng nhận VietGAP.
Ngoài cá tươi, sản phẩm khô cá sặc rằn cũng đang được quyện tập trung sản xuất và tiêu thụ ổn định.
Hiện nay trên toàn quyện có 4.
Cơ sở sản xuất khô, góp phần đa dạng hóa sản phẩm từ ngành hàng cá sặc rằn. Mình thay đổi lại cho bớt đi cái mần ruộng để làm cho thêm cái thủy sản này cũng như là nó cũng khấm khá hơn. Vì mấy tôi học xong khóa VietGAP rồi để làm cho cá sạch chứ không phải như một lần mà tự ý ai muốn cho gì cho.
Từ chuyển biến tích cực về tư duy làm nông nghiệp của lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp.
Của quyện Tháp 10 cũng như nhân dân.
Đồng thời kết hợp chương trình mục tiêu quốc.
Và xây dựng nông thôn mới.
Theo đó góp phần tăng gia sáng tạo trong sản xuất, tạo nhiều mô hình kinh tế hiệu quả.
Góp phần đưa nâng cao thu nhập bình quân tăng 46 triệu 550 ngàn đồng một người một năm.
Tăng 13 triệu 900 ngàn đồng so với năm hai nghìn mười bảy.
Theo đó đã kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn mức ba năm.
Thu nhập lúc đó là 1.000 con ếch.
Chúng ta sẽ có một lợi nhuận là khoảng từ 1,5 triệu trở lên.
10.000 con là nó sẽ ra 15 triệu, mà nếu ai nuôi 5.
Chục ngàn con có thể lời bạc trăm triệu.
Dạ, cũng nhờ chính quyền địa phương hỗ trợ đó.
Em cũng cố gắng để phát huy để kinh tế của mẹ con em là thoát nghèo hơn.
Nhờ vô ếch với cá ở đây, nhờ giá trị kinh tế nó cũng hơi được được chút xíu.
Để tiếp tục phát huy những thành quả đạt được.
Thời gian tới, quyện sẽ tiếp tục tập trung chỉ đạo để phát triển kinh tế nông nghiệp.
Theo hướng hiện đại, sạch, an toàn.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác đào tạo phát triển nguồn nhân lực.
Đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập, giảm nghèo bền vững.
Sớm tạo dựng hình ảnh riêng của địa phương.
Gắn với xây dựng mô hình du lịch nông nghiệp, du lịch cộng đồng về sen.
Và đặc biệt từ đây đến cuối năm 2000.
Quyện sẽ quyết tâm hoàn thành mục tiêu quyện nông thôn mới.
Để đáp ứng sự kỳ vọng của lãnh đạo tỉnh, quyện.
Cũng như toàn nhân dân trên dùng đất sen.